Nhân kỷ niệm 100 năm ngày sinh Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh, ngày 1 tháng 12, sáng nay Bộ Quốc phòng chủ trì phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương.
Văn phòng Chủ tịch nước và Tỉnh ủy Thừa Thiên Huế đã tổ chức hội thảo khoa học Đồng chí Lê Đức Anh với cách mạng Việt Nam và quê hương Thừa Thiên Huế.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương đã tham dự hội thảo.
Hội thảo đã làm sáng tỏ những vấn đề chủ yếu, truyền thống đấu tranh cách mạng và yêu nước của nhân dân Thừa Thiên Huế, quê hương của Đại tướng Lê Đức Anh.
Quá trình hoạt động cách mạng và những cống hiến xuất sắc của Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh đối với cách mạng Việt Nam.
Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh, người con ưu tú của quê hương Thừa Thiên Huế.
Những bài học kinh nghiệm rút ra từ cuộc đời hoạt động cách mạng của Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh vận dụng trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay.